Thưa quý vị và các bạn, dù Bộ Giao thông Vận tải đã lập luồng xanh quốc gia để lưu thông hàng hóa.
Thế nhưng vẫn còn nhiều sở giao thông vận tải các tỉnh thành phố chưa kết nối.
Nên đã xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông kéo dài ra vào các cửa ngõ thành phố Hà Nội, Hải Phòng.
Trước tình trạng này, Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu các sở giao thông vận tải nhanh chóng lập luồng xanh địa phương.
Đấu nối với luồng xanh quốc gia để cấp thẻ nhận diện mã QR cho các phương tiện.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi, nhanh chóng lưu thông hàng hóa.
Các doanh nghiệp vận tải sẽ cần phải chú ý những gì khi đăng ký cấp thẻ ưu tiên của cơ quan chức năng?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, sau 48 giờ triển khai cấp thẻ nhận diện có mã QR.
Đã có 47 sở giao thông vận tải triển khai xây dựng luồng xanh địa phương kết nối với luồng xanh quốc gia.
Đến nay đã có 3.408 phương tiện được cấp thẻ nhận diện có mã QR.
Trên hệ thống của.
Tổng cục Đường bộ và 41.868 xe được Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cấp.
Chủ yếu các phương tiện ở thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương.
Đảm bảo việc lưu thông hàng hóa thuận tiện, không bị ủn tắc.
Đối tượng thuộc diện cấp thẻ nhận diện có mã QR code cần đăng ký tại địa chỉ.
Gửi về Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành nơi đơn vị vận tải đăng ký kinh doanh.
Giải quyết chỉ trong 24 giờ.
Hiện nay phần mềm thì chúng tôi thiết kế dựa trên ba đối tượng sử dụng.
Đối tượng thứ nhất là đối với các tổ chức cá nhân mà có nhu cầu đăng ký thẻ ưu tiên luồng xanh.
Để đi qua các cái vùng dịch mà đang áp dụng chỉ thị 16 của Chính phủ.
Đối tượng thứ hai đó là các sở giao thông.
Hiện nay thì có thông qua hệ thống phần mềm có thể duyệt được các yêu cầu.
Và cấp cái thẻ luồng xanh hoặc từ chối.
Đối tượng thứ ba tức là các cái cục và tổng cục thì đều có thể theo dõi đôn đốc các cái.
Kết quả cấp của các tỉnh theo thời gian thực.
Sau khi mà Sở Giao thông Vận tải phê duyệt cái yêu cầu của doanh nghiệp.
Thì hệ thống sẽ tự động gửi cái kết quả mà doanh nghiệp đã đăng ký.
Về cái địa chỉ email mà doanh nghiệp đã đăng ký.
Hoặc là doanh nghiệp có thể truy cập thông qua cái địa chỉ email.
Vào cái tài khoản mà có ở trên phần mềm để mà xem các cái trạng thái của hồ sơ.
Thì doanh nghiệp sẽ xem được các cái trạng thái.
Là hồ sơ nào đã được phê duyệt, hồ sơ nào còn đang chờ phê duyệt.
Và hồ sơ nào bị từ chối để mà có cái điều chỉnh đăng ký lại với cả Sở Giao thông Vận tải.
Tuy nhiên, với những địa phương như thành phố Hà Nội, Hải Phòng, Thái Bình.
Do các sở giao thông vận tải chưa lập luồng xanh địa phương.
Nên chưa thể kết nối với luồng xanh quốc gia.
Vì vậy, nhiều lái xe vẫn chưa đăng ký khai báo theo mã QR code luồng xanh vận tải.
Khiến việc lưu thông khó khăn, gây ủn tắc.
Tại trạm thu phí. Hiện Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Yêu cầu các sở giao thông vận tải tuyên truyền ngay cho các doanh nghiệp.
Đăng ký mã QR code luồng xanh vận tải để việc lưu thông thuận tiện, thông thoáng.
Kể cả địa phương chưa áp dụng chỉ thị 16. Không cứ là những cái tỉnh thực hiện chỉ thị 16 hay chỉ thị 15 mà tất cả các tỉnh là thực hiện cái cấp mã cho các cái lái xe mà để thực hiện cái giao thông trên toàn quốc. Vì hiện giờ là theo cái chỉ đạo của Thủ tướng thì đã chống Covid thì chống.
Theo các cơ quan chức năng, hiện vẫn còn một số xe tải không thực hiện đăng ký khai báo từ trước.
Đến chốt kiểm tra mới bắt đầu ngồi kê khai, gây mất thời gian, làm dồn ứ phương tiện.
Do vậy, ngoài công tác tuyên truyền đến các địa phương.
Các doanh nghiệp cũng cần phải chủ động đăng ký qua website của cơ quan chức năng.
Tôi đề nghị là đối với các cái lái xe thì chủ doanh nghiệp thực hiện kê khai trước cho các sở và các sở cấp mã và in cái mã dán trên các cái cabin xe, chắc ở ngoài cửa cũng như phía trước cửa. Thì như thế là cái lực lượng kiểm tra tại các chốt khi dùng công nghệ bằng cái điện thoại thông minh thì khi nhìn cái chốt, cái mã QR code đó thì nó biết hết được thông tin.
Và cho lái xe đi. Thực hiện đúng theo cái chỉ đạo của chính phủ, luồng xanh là anh kiểm tra như thế và anh.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết tất cả mọi thông tin khai báo để được cấp mã QR.
Cốt.
Các đơn vị vận tải, lái xe phải cam kết và chịu trách nhiệm trước pháp luật về tính chính xác.
Của thông tin đã đăng ký cấp thẻ nhận diện và các thông tin cung cấp cho các chốt kiểm soát.
Và các sở giao thông vận tải trong quá trình vận chuyển.
Đồng thời phải có phương án quản lý chặt chẽ lái xe và người đi theo xe.
Hạn chế tiếp xúc để đề phòng và đảm bảo an toàn.
Ngăn chặn lây lan dịch bệnh cả trước, trong và sau khi vận chuyển.